Trước những thiệt thòi trong cách tính lương hưu giữa lao động nữ và lao động nam.
Theo Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, hiện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đang lấy ý kiến xây dựng nghị định điều chỉnh lương hưu cho những lao động nữ.
Bắt đầu hưởng lương hưu trong giai đoạn từ năm 2018 đến năm hai nghìn mười chín.
Dự kiến sẽ có 91.000 lao động nữ bị tác động bởi sự điều chỉnh này.
Theo đó, dự thảo nghị định quy định mức điều chỉnh lương hưu đối với lao động nữ.
Bắt đầu hưởng lương hưu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Và có mức lương hưu thấp hơn so với người có cùng số năm đóng bảo hiểm xã hội.
bắt đầu hưởng lương hưu trong năm hai nghìn mười bảy
Đây cũng là phương án nhằm bảo đảm hài hòa với lộ trình điều chỉnh cách tính tỷ lệ.
Hưởng lương hưu của nam giới bắt đầu hưởng lương hưu tại cùng thời điểm.
Dự thảo nghị định quy định mức điều chỉnh như sau.
Lao động nữ bắt đầu hưởng lương hưu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, với đủ 20 năm đến 29 năm 6 tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Sẽ được điều chỉnh tăng lương hưu thêm một khoản tiền, được tính tỷ lệ từ 0,27% tới 12.
Dự kiến, nguồn kinh phí chi cho việc hỗ trợ khoảng 80 tỷ đồng và lấy từ quỹ bảo hiểm xã hội.